Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Hôm nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến việc sửa đổi một số nghị định.
Báo cáo giám sát chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 43.
Và đặc biệt cho ý kiến lần đầu đối với hai dự án luật.
Buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến với dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Dự án luật đề xuất kế thừa và hoàn thiện các quy định về quy hoạch đô thị.
Tại Luật Quy hoạch đô thị năm 2009 và quy định về quy hoạch xây dựng tại chương 2 Luật xây dựng.
Phạm vi điều chỉnh của luật là quy định về hệ thống quy hoạch đô thị và nông thôn.
Lập, thẩm định, phê duyệt, giả soát, điều chỉnh, tổ chức quản lý quy hoạch đô thị và nông thôn.
Và quản lý nhà nước về quy hoạch đô thị và nông thôn.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về luật địa chất và khoáng sản.
Dự thảo luật địa chất và khoáng sản kế thừa đầy đủ các chính sách, quy định đang phát huy hiệu quả của luật hiện hành.
Bên cạnh đó, dự thảo luật sửa đổi có một số điểm mới, đặc biệt là nội dung về quy định về điều tra cơ bản địa chất khoáng sản.
Quản lý thông tin dữ liệu điều tra địa chất khoáng sản.
Cả hai dự án luật đều được đánh giá đủ điều kiện trình Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy sắp tới.
Trong ngày, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã cho ý kiến về kết quả giám sát của đoàn giám sát Quốc hội.
Về việc thực hiện nghị quyết 43, sửa đổi bổ sung một số nội dung của Nghị định 08 năm hai nghìn.
Về quy định một số chế độ đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội năm 2023.